Tại Đà Nẵng, đoàn kiểm tra số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương tổng kết 10 năm thực hiện quyết định số 290.
Về quy chế công tác dân vận của hệ thống chính trị do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Quận ủy Liên Chiểu.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu Ban Thường vụ Quận ủy Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Phải huy động được hệ thống chính trị tham gia vào cuộc.
Từng cán bộ phải luôn ý thức nâng cao đạo đức công vụ, lắng nghe, giải quyết những tâm tư nguyện vọng chính đáng của người dân.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng yêu cầu cán bộ làm công tác dân vận phải bám sát thực tiễn.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm phục vụ nhân dân, sáng tạo cách làm hay, mới và hiệu quả.
Tạo niềm tin và sự đồng thuận của nhân dân đối với chính sách chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Làm nền tảng cho phát triển kinh tế xã hội và ổn định an ninh quốc phòng trên địa bàn.